Không phải hộ kinh doanh. Ngày 12 tháng 6, Quốc hội đã ấn nút thông qua luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Luật được thiết kế theo hướng các hỗ trợ trọng tâm, chỉ tập trung trong ba đối tượng: doanh nghiệp.
Gồm doanh nghiệp nhỏ và vừa được thành lập trên cơ sở chuyển đổi từ hộ kinh doanh.
Doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo và doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia cụm liên kết ngành chuỗi giá trị.
Trước đó, Chính phủ đã ra nghị quyết số 35.
Theo đó, đến năm 2020, xây dựng doanh nghiệp nước ta có năng lực cạnh tranh, phát triển bền vững.
Cả nước có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp hoạt động.
Chứng từ. Bên cạnh đó, chi phí cho việc thuê kế toán hàng tháng không hề nhỏ.
Bởi vậy, chính sách cần phải làm sao để giảm bớt những áp lực đó cho các chủ hộ.
Để họ nhìn thấy những lợi ích khi phát triển thành doanh nghiệp.
Thực ra mà nói rằng là cái quyền tự do kinh doanh ấy nó đã bao hàm một cái ý nghĩa rằng là.
Người ta có thể tự do lựa chọn các hình thức kinh doanh tùy thuộc vào quy mô của họ.
Thì hiện nay đấy thì thực ra phù hợp với cái điều kiện kinh tế của Việt Nam đấy.
Thì có tới khoảng là trên 5 triệu các cái hộ.
Các hộ kinh tế gia đình này là rất quan trọng về mặt ý nghĩa xã hội.
Ví dụ như là tạo công ăn việc làm, tạo thu nhập, giải quyết vấn đề sinh kế.
Cho một phần lớn gọi là dân cư của Việt Nam là những người nghèo chẳng hạn.
Và những cái người mà họ hoạt động kinh doanh trong một cái địa phương hay một cái cộng đồng nhất định chẳng hạn.
Thì tôi cho rằng là cái vai trò của các hộ kinh doanh là vô cùng quan trọng.
Tôi thì tôi nghĩ rằng là chính cái gì chúng ta thiếu ở đây là thiếu một cái luật hỗ trợ.
Hay là khuyến khích cái kinh tế gia đình, tức là các cái hộ kinh doanh cá thể.
Có lẽ là một cái sự quan tâm cũng chưa được thỏa đáng.
Chưa được đúng mực từ phía các cơ quan chức năng đối với các đối tượng này.
Cải cách môi trường kinh doanh tính đến các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trong quá trình thúc đẩy hộ kinh doanh lên doanh nghiệp.
Nên dùng các đòn bẩy kinh tế hơn là mệnh lệnh.
Hành chính. Và điều quan trọng nhất chính là nhà đầu tư.
Nhìn thấy được lợi ích lớn hơn chi phí khi thành doanh nghiệp.
Ngoài ra cần tiếp tục một cách mạnh mẽ cải cách về môi trường kinh doanh.
Nhằm giảm chi phí và thời gian cho hoạt động kinh doanh cho doanh nghiệp.
Là những việc làm thiết thực nhằm thúc đẩy toàn diện.
Tạo động lực cho khu vực kinh tế tư nhân phát triển.
Không phải ngẫu nhiên mà việc chuyển đổi hộ kinh doanh.
Lại được đặt ra và nhận được sự quan tâm đặc biệt của cộng đồng như hiện nay.
Khi hộ kinh doanh cá thể.
Là lực lượng tiềm năng để đạt được mục tiêu có được 1 triệu doanh nghiệp.
Hoạt động hiệu quả vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi này đã và đang gặp không ít khó khăn, thách thức.
Thực ra là hộ doanh nghiệp ấy thì đối với tôi thì chắc là nó cũng khó để làm được.
Vì cái tội là nó cũng phải nhiều bộ phận.
Nhiều thứ để thanh toán, để kiểm toán nhiều thứ lắm.
Thực sự thì chắc là cũng không lên nổi được.
Vì là bây giờ thì cái tuổi của mình.
Nó cũng không đáp ứng được.
Thứ hai nữa là nó không nhanh nhạy được trong vấn đề kinh doanh nữa.
Nên là khả năng là cũng không lên được doanh nghiệp.
Kinh doanh theo hình thức hộ gia đình cách đây hơn 30 năm.
Gia đình bà Mùi ở thành phố Thái Bình.
Mặc dù luôn duy trì trên 10 lao động thường xuyên.
Nhưng do có lượng khách truyền thống lâu năm.
Đồng thời do mặt hàng cung cấp chủ yếu nhỏ lẻ.
Do đó bà Mùi cũng không muốn chuyển đổi lên thành doanh nghiệp.
Mặc dù với doanh thu và số lượng lao động của cửa hàng.
Hoàn toàn có thể trở thành doanh nghiệp để hoạt động tốt hơn.
Mình học xong kế toán ra mình không đi làm.
Và mình ở nhà kinh doanh.
Vinh danh 31 năm nay cùng với 13 người thợ.
Đấy thì một tháng mình phải lo cho họ đến 65 đến 70 triệu.
Xong rồi nộp thuế, có tháng nộp 21 triệu.
Và bình quân là cứ 18 đến 20 triệu một tháng là thuế cá nhân.
Cửa hàng của mình không, tại sao không lên công ty?
Vì mình đã quen thuộc quá lâu với nhiều khách hàng, bạn hàng lâu rồi.
Cho nên mình muốn duy trì như cũ.
Có những hộ kinh doanh tôi cho rằng họ không có mong muốn lớn.
Họ cũng không có mong muốn mở rộng hoạt động kinh doanh.
Một phần là do mong muốn của khả năng của người kinh doanh.
Một phần là do cái tính chất của hoạt động kinh doanh như vậy.
Ví dụ như một chủ cửa hàng phở đang đăng ký hình thức hộ kinh doanh.
Có hai vợ chồng kinh doanh.
và một ngày người ta chỉ có mong muốn bán một trăm linh đến một trăm năm mươi bát phở
Thì trong trường hợp này thì đối với những hộ kinh doanh như vậy.
Tôi cho rằng là họ sẽ chẳng có lợi thế gì hơn.
Nếu như chuyển sang đăng ký thành công ty cổ phần, công ty trách nhiệm.
Hạn hay bất kể một hình thức công ty nào đó.
Thế thì đối với những hộ này thì tôi cho rằng là kinh doanh dưới hiệu hiện nay.
Đang là có thể là có lợi thế hơn rất nhiều khi mà chuyển đến doanh nghiệp.
Nhưng anh chị hình dung ra bên cạnh đó.
Trong cái gọi là hộ kinh doanh thì có những hộ kinh doanh họ kinh doanh về cơ bản.
Cũng giống như các cái doanh nghiệp ở quy mô vừa hoặc lớn.
Họ cũng làm hoạt động trong lĩnh vực sản xuất.
Hoạt động trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ.
Họ có rất tiềm năng mở rộng các hoạt động kinh doanh của mình.
Không chỉ cho phạm vi toàn quốc mà thậm chí trong phạm vi quốc tế.
Để mong muốn đạt được hiệu quả cao.
Hiện nay nhiều cơ quan ban ngành đã tổ chức nhiều hội nghị.
Hội thảo đối thoại giữa các cơ quan tham mưu.
Các cơ quan quản lý và các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các hộ kinh doanh đang băn khoăn việc chuyển đổi lên doanh nghiệp.

Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình ký hợp tác điểm.
Cùng nhau giúp doanh nghiệp nhỏ và vừa phát triển.
Đồng thời cũng hỗ trợ các hộ kinh doanh tự tin chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Theo đó, thỏa thuận được ký kết giữa Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh nhằm phối hợp thực hiện điểm chương trình phát triển doanh nghiệp.
Từ hộ kinh doanh có đủ điều kiện đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Theo quy định của luật doanh nghiệp.
Trên cơ sở đó, nhân rộng ra các địa phương trong cả nước.
Theo chỉ đạo của chính phủ.
Những người còn đứng, còn băn khoăn là chuyển đổi như thế nào.
Thì hiện nay chúng tôi đã mời các chuyên gia kinh tế.
Và mời cái ban lãnh đạo của cái ban soạn thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp.
Người ta giải thích được cái ưu đãi là cái gì.
Khi vào từ hộ kinh doanh sang doanh nghiệp thì có cái ưu đãi gì?
Và hôm nay trong hội nghị này tôi cho là rất thành công.

Doanh nghiệp đã nói rất là thật về cái băn khoăn của mình.
Và hôm nay qua cái nội dung hội nghị chúng tôi đã giải thích được.
Cái ý nghĩa của cái việc chuyển từ hộ kinh doanh sang doanh nghiệp.
Chúng ta phải tạo ra môi trường kinh doanh bình đẳng, chính thức.
Các chi phí phải như nhau.
Từ hộ kinh doanh muốn chuyển lên doanh nghiệp.
Thủ tục chuyển đổi rất đơn giản.
Nhưng điều quan trọng là phải chuyển mềm, phải thông thoáng, phải thuận tiện.
Thông điệp từ Thủ tướng Chính phủ đã rất rõ.
Chúng ta không phải quản lý nhà nước đối với doanh nghiệp.
Mà chỉ là công cụ, nhiệm vụ để làm bà đỡ cho doanh nghiệp phát triển.
Chúng ta phải thay đổi hoàn toàn cách thức quản lý doanh nghiệp sau đăng ký.
Chỉ có làm như vậy, môi trường kinh doanh mới được cải thiện.
Và chúng ta mới có thể kích thích các hộ kinh doanh chuyển đổi lên doanh nghiệp.
Chúng tôi muốn là ở các cấp quản lý chung một nhận thức như chính phủ đã đặt ra.
Tức là cộng đồng doanh nghiệp là đối tác của cơ quan quản lý.
Vừa là đối tượng quản lý theo pháp luật.
Thì đấy là bình thường, đương nhiên như mọi quốc gia.
Nhưng mà cái nội hàm đằng sau nữa tức là đối tác trong phát triển kinh tế.
Thì phải các cấp chính quyền phải coi cộng đồng doanh nghiệp là đối tác phát triển của mình.
Và khi đã coi nhau là đối tác thì hai bên lắng nghe nhau.
Hai bên hiểu về nhau hơn.
Rằng về phía quản lý thì có những cái chuẩn mực về quản lý như thế này.
Nhưng mà về phía là doanh nghiệp.
Thì người ta có những mong muốn và nguyện vọng như thế này.
Và cái mong muốn của doanh nghiệp là gì?
Mong muốn doanh nghiệp là tối đa hóa lợi nhuận, tối đa hóa lợi ích.
Thì là giúp để tăng cái tỷ trọng của cái kinh tế chính thức nó cao lên.
Và kinh tế phi chính thức thì nó giảm đi.
Để có lợi cho phát triển đất nước hơn.
Thì chính phủ là đang hướng tới cái đó.
Nhưng điều ấy không có nghĩa.
Phủ nhận cái kinh tế hộ gia đình.
Thì không phủ nhận.
Nhưng cái kinh tế hộ gia đình thì.
Người ta mãi mãi người ta chỉ ở cái quy mô như thế.
Và trong cái nền kinh tế hội nhập.
Thì không thể lớn lên được.
Và không là doanh nghiệp thì không hội nhập được.
So sánh về lợi thế giữa doanh nghiệp với hộ kinh doanh có thể thấy rằng.
Ở loại hình hộ kinh doanh có nhiều hạn chế theo quy định.
Như số lao động hạn chế dưới 10 lao động.
Chỉ được phép kinh doanh tại một điểm.
Đăng ký tại cấp quận, huyện.
Và không nằm trong khung điều chỉnh luật phá sản.
Như vậy, để hội nhập thì thành phần kinh tế hộ gia đình.
Nếu đủ điều kiện.
Cần khoác chiếc áo mới để vươn xa hơn.
Phải hỗ trợ hộ kinh doanh.
Thay đổi cái tư duy.
Với nhận thức.
Để họ thấy được.
Cái lợi thế và lợi ích.
Mà khi chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Kinh doanh dưới hình thức hộ.
Người ta chỉ có thể nhận thấy được.
Trên thực tế.
Được cái lợi thế.
Và từ cái lợi thế đấy có được cái lợi ích.
Nó cao hơn.
Nếu kinh doanh dưới hình thức doanh nghiệp.
Thì cái chỗ đấy là trước hết là phải.
Làm cho hộ kinh doanh nhận thấy được chỗ đấy.
Tuy chỉ với 6 lao động thường xuyên.
Nhưng anh Hà quyết định chuyển đổi.
Từ mô hình kinh doanh của gia đình.
Thành doanh nghiệp được một năm.
Qua đó anh đăng ký mở rộng chi nhánh.
Công ty ra nhiều địa điểm.
Và công việc kinh doanh buôn bán đã tốt.
Lên rất nhiều.
Cái chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Thì nó cho mình một bước phát triển khác.
Bước tiến khác.
Thấy là thuận lợi trong mọi việc kinh doanh.
Buôn bán. Từ trước đến nay là.
Mình xuất đi xa các tỉnh.
Bạn nên là nhiều khi là cái phụ tùng.
Xuất đi xa thì nó phải có.
Chứng từ hóa đơn.
Phiếu xuất kho là mình mới chuyển đổi.
Lên doanh nghiệp để thuận lợi những cái.
Việc thông thương buôn bán.
Hóa đơn đi hóa đơn về.
Đầu ra đầu vào.
Nó xác nhận.
Mình nó có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Để mình buôn bán kinh doanh.
Trước đây hộ tôi kinh doanh khoảng tầm.
25 năm nay.
Về mình bắt đầu mình.
Ra trường bắt đầu mình lên công ty thì có.
Thì lên công ty.
Thì nó được cái hai là.
Được khấu trừ hoàn thuế.
Và hai được hai đi đấu thầu các công trình lớn.
Bên hiệu kinh doanh kia.
Thì gọi là tháng nào.
Mình tính một quý tính một lần.
Còn kia là 3 năm mới một lần.
Và hai là.
Ưu ái hơn.
Các cơ quan quản lý, cụ thể là.
Sở Kế hoạch Đầu tư cần đẩy mạnh.
Cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực.
Đăng ký doanh nghiệp, đăng ký hộ kinh doanh.
Đăng ký đầu tư, cấp giấy chứng nhận.
Đủ điều kiện đối với hoạt động của doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh tăng cường.
Tuyên truyền rộng rãi về vai trò của kinh tế.
Tư nhân, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Là động lực quan trọng của nền kinh tế.
Nhất là tạo việc làm và an sinh.
Xã hội, xây dựng cơ chế khuyến khích.
Hỗ trợ các hộ kinh doanh.
Chuyển lên thành doanh nghiệp, hướng dẫn.
Và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tiếp cận các nguồn vốn theo quy định.
Của luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Như Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Quỹ bảo lãnh tín dụng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nên doanh nghiệp nó sẽ có rất nhiều lợi thế.
Như vậy bên cạnh những cái.
Cái bất lợi là có thể phải tuân thủ.
Một cái gánh nặng lớn hơn về mặt.
Quy định pháp luật, nhưng cái việc tuân thủ đó cũng giúp.
Giúp cho chính bản thân những cái doanh nghiệp đó.
Là khi họ có một cái hệ thống.
Sổ sách tài chính kế toán.
Minh bạch, đạt một cái chuẩn mực.
Quốc gia hoặc quốc tế thì cái việc mà.
Giao dịch với khách hàng họ sẽ có.
Cái niềm tin hơn, đặc biệt là đối tác nước ngoài.
Đối tác nước ngoài khi mà giao dịch.
Với những cái đối tác ở trong nước thì họ.
Luôn luôn xem xét cái sự minh bạch.
Cái sự quản trị trong doanh nghiệp.
Cái sự tuân thủ các quy định về.
Kế toán, kiểm toán hay họ tiếp cận về.
Vốn của ngân hàng. Nếu như anh có một hệ thống.
Báo cáo tài chính tốt, hệ thống sổ sách.
Kế toán tốt thì đó là những cái.
Có thể gọi là những tài sản thế chấp vô hình mà anh.
Có thể dễ dàng tiếp cận hơn đối với những hoạt động.
Về vốn. Chuyển đổi từ hộ.
Kinh doanh mà có điều kiện lên doanh nghiệp.
Để làm sao mà phát huy được cái lợi thế.
Cũng như là cái tính minh bạch trong.
Hoạt động, tránh cái tình trạng mà đôi khi.
Cái doanh thu của mình rất nhiều dòng tiền.
Mình vào rất nhiều nhưng bằng cách này.
Cái khác mà mình lại chưa phản ánh hết thì bây giờ.
Làm sao mình phải lý giải minh.
Chứng cái vấn đề này cho nó rõ.
Để ngân hàng ta thấy là à.
Cái dòng tiền của doanh nghiệp nó vào rất là bình thường.
Và một khi đã xác định được dòng tiền thì tôi nghĩ.
Không có ngân hàng nào bắt buộc doanh nghiệp.
Doanh nghiệp nhỏ, thậm chí là doanh nghiệp.
Siêu nhỏ khi đã xác định dòng tiền.
Không có ngân hàng nào mà lại đòi hỏi.
Cái tài sản thế chấp được cả. Do đó là.
Theo tôi thì bây giờ cái khó khăn.
Của doanh nghiệp Việt Nam hiện nay đó chính là.
Tài sản đảm bảo tiền vay và một khi.
Khắc phục được cái vấn đề đó là.
Dòng tiền vào thì doanh nghiệp sẽ có.
Điều kiện gần hơn, tiếp cận được.
Vốn của các ngân hàng thương mại.
Và doanh nghiệp với ngân hàng dần dần.
Nó sẽ có một cái tiệm, một cái điểm.
Tiếp cận chung và không phải là đi trên.
Hai đường thẳng nữa và khi cần thiết vốn.
Thì đến ngân hàng để có điều kiện đáp ứng.
Vốn để doanh nghiệp có điều kiện sản xuất kinh doanh.
Cái vốn là cái mà.
các hộ kinh doanh khi người ta chuyển đổi thành doanh nghiệp
Rất quan tâm. Và sắp tới thì chúng tôi sẽ.
Sẽ làm với.
Tổng cục Thuế.
Và chúng tôi sẽ cùng với Tổng cục Thuế.
Để bàn cái giải pháp nào.
Là cái cách thu thuế ưu đãi như thế nào.
Hộ kinh doanh chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Và làm việc với các tỉnh.
Đặc biệt là các cái sở.
Cái sở mà liên quan đến.
Kế hoạch đầu tư đấy, liên quan đến cái chuyện là.
Thành lập doanh nghiệp thì phải có.
Trên cơ sở cái luật hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì cái ưu đãi như thế nào?
Khi người ta đặt vấn đề để thành lập.
Cái doanh nghiệp thì cái.
Thời gian nó như thế nào và có quy định.
Tiếp theo nữa là.
Chúng tôi phải lập một cái ban gọi là ban tư vấn.
Phải tư vấn cho người ta.
Để người ta.
Có thứ nhất là người ta hiểu biết về cái chuyện.
Đặc biệt là cái chuyện tín dụng.
Hiện nay chúng ta đang có một cái khó khăn.
Nhà nước thì quan tâm, có cả các.
Gói tín dụng như là ví dụ vừa rồi chúng tôi ký nữa.
Là cho hội viên của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ.
Vừa Việt Nam được vay.
Cái số lượng là 10.000 tỷ.
Tôi nghĩ là rất lớn.
Thế nhưng mà doanh nghiệp có vay được hay không?
Thì cần phải có cái lực lượng.
Là hỗ trợ người ta về mặt pháp lý.
Tư vấn cho người ta.
Trước khi người ta đến với ngân hàng người ta vay.
Để người ta nắm bắt được vấn đề.
Sau hơn 30 năm đổi mới.
Nhận thức về vị trí.
Vai trò của kinh tế tư nhân.
Đã có những bước tiến quan trọng.
Tại hội nghị năm khóa 12.
Trung ương xác định rõ kinh tế tư nhân.
Là một động lực quan trọng.
Để phát triển kinh tế.
Khuyến khích tạo điều kiện thuận lợi.
Để kinh tế tư nhân phát triển nhanh và bền vững.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 của Đảng.
Đã khẳng định kinh tế tư nhân.
Là một động lực quan trọng đối với.
Sự phát triển của đất nước.
Điều này thể hiện việc Đảng đổi mới tư duy phát triển.
Và muốn đưa đất nước phát triển.
Thực hiện thành công sự nghiệp.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Phải dựa vào sự đóng góp nguồn lực.
Của doanh nghiệp tư nhân trong nước.
Như vậy, yêu cầu quan trọng đặt ra.
Là tập trung hỗ trợ, tạo điều kiện.
Mạnh mẽ cho các thành phần kinh tế phát triển.
Tạo môi trường hợp tác.
Và cạnh tranh bình đẳng, lành mạnh.
Và theo quy định của pháp luật.
Cá thể sang doanh nghiệp phải trên.
Quan điểm tạo điều kiện tốt nhất.
Chứ không phải làm khó bà con, ép bà con để đạt được mục đích.
Chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể.
Phải làm từng bước và hết sức thận trọng.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng.
Cũng cần chỉ rõ những lợi ích lâu dài.
Sau khi chuyển đổi từ hộ kinh doanh cá thể.
Sang doanh nghiệp là xu hướng lành mạnh.
Bài bản để cạnh tranh và vươn ra hội nhập quốc tế.
Đóng góp cho sự phát triển bền vững.
Của nền kinh tế đất nước.
Tới đây, chương trình Kinh tế và Dự báo.
Xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.